Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tiếp tục chịu sự chi phối của khối không khí lạnh.
Nên mức nhiệt ngoài trời lúc này hầu hết các nơi ở Bắc Bộ đều không vượt quá ngưỡng 13 độ.
Thậm chí ở khu vực vùng núi, nhiệt độ còn thấp dưới 10 độ.
Tuy nhiên, trong ngày hôm nay, những sóng lạnh ở phía Bắc sẽ không còn bổ sung xuống nước ta nữa.
Vì thế nền nhiệt trong ngày hôm nay sẽ tăng nhẹ, phổ biến từ 20 cho đến 23 độ.
Riêng ở các tỉnh vùng núi, nhiều nơi nhiệt độ vẫn thấp dưới 20 độ.
Dự báo từ đêm nay trở đi, khối không khí lạnh sẽ có quá trình lệch dần về phía đông.
Nên trời nhiều mây hơn, buổi sáng sẽ có sương mù xuất hiện, nhất là ở các tỉnh vùng núi.
Vì thế người dân cũng cần lưu ý đến cả hiện tượng sương mù khi lưu thông trong thời điểm đêm và sáng sớm.
Không khí lạnh ở phía Bắc suy yếu nhưng vẫn rồn sâu xuống các tỉnh miền Trung.
Ngoài ra, từ đêm qua lại có thêm ảnh hưởng của các nhiễu động từ ngoài biển vào.
Vì thế mưa ở miền Trung đã tăng trở lại.
Dự báo trong ngày hôm nay, dọc các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận sẽ có mưa từ giải rác đến nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Bình Định sẽ là những điểm có mưa vừa, thậm chí là mưa to.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở miền Trung vẫn thấp.
Ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ chỉ từ 19 cho đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định nhiệt độ cũng chỉ từ 22 đến 25 độ.
Còn với các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ nhỉnh hơn, dao động trong khoảng từ 26 cho đến 28.
Cũng chịu tác động của khối không khí lạnh và nhiễu động gió đông nên trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên cũng chuyển nhiều mây hơn.
Về chiều và tối còn có thể có mưa ở mức giải rác, nền nhiệt vì thế cũng giảm nhẹ, chỉ giao động từ 25 cho đến 28 độ.
Còn ở Nam Bộ, thời tiết ít thay đổi, phổ biến chỉ có mưa một vài nơi nên nhiệt độ ổn định từ 30 cho đến 32 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay ở khu vực phía đông của khu vực Bắc Biển Đông tiếp tục có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6 đến cấp 7.
Giật từ cấp 8 đến cấp 9 khiến cho biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Vùng biển phía Tây của khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, khu vực giữa Biển Đông.
Vùng biển phía Tây của khu vực phía Nam Biển Đông, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau có gió Đông Bắc mạnh.
Ở mức cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8 khiến cho biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.